Thời gian qua, tình hình hoạt động mua bán người, đặc biệt là mua bán bào thai ở các địa bàn miền núi diễn ra khá phức tạp và tinh vi.
Nhiều phụ nữ ở vùng sâu vùng xa vắng mặt khỏi địa phương không có lý do.
Trước tính chất nghiêm trọng của vụ việc, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An đã chỉ đạo các cơ quan liên quan tăng cường đấu tranh, triệt phá các đường dây tội phạm có liên quan đến mua bán người.
trước tính chất nghiêm trọng của vụ việc bộ chỉ huy bộ đội biên phòng tỉnh nghệ an đã chỉ đạo các cơ quan liên quan đến mua bán người triệt phá các đường dây tội phạm có liên quan đến mua bán người
trước tính chất nghiêm trọng của vụ việc bộ chỉ huy bộ đội biên phòng tỉnh nghệ an đã chỉ đạo các cơ quan liên quan đến mua bán người triệt phá các đường dây tội phạm có liên quan đến mua bán người